Hiện nay, nhiều chị em phụ nữ rất quan tâm đến phương pháp tiêm mesotherapy hay còn gọi là meso để trẻ hóa làn da.
Phương pháp sẽ đưa trực tiếp dưỡng chất vào sâu trong da nên hiệu quả điều trị sẽ cao gấp nhiều lần so với việc sử dụng sản phẩm chăm sóc da hay bôi da thông thường.
Tác dụng đầu tiên của tiêm meso là xóa mờ nếp nhăn nhỏ, do đó rất thích hợp cho những phụ nữ độ tuổi 25.
Làn da có dấu hiệu bắt đầu lão hóa biểu hiện bằng những nếp nhăn nhỏ.
Thứ hai, tiêm meso còn giúp làm trẻ hóa da.
Chúng cung cấp các dưỡng chất kích thích tăng sinh collagen một cách tự nhiên cho da.
Nhờ đó làn da sẽ săn chắc và căng bóng hơn.
Thứ ba, tiêm meso giúp làm sáng da.
Các dưỡng chất được tiêm vào trong da sẽ giúp loại bỏ và ngăn chặn sự hình thành các sắc tố da.
Mesotherapy giúp hỗ trợ các vấn đề rối loạn sắc tố da như nám tàn nhang, sạm da, thâm mụn một cách hiệu quả.
Mặc dù kỹ thuật tiêm này khá đơn giản và có nhiều tác dụng.
Nhưng vẫn có không ít những trường hợp gặp biến chứng, tai biến nếu tiêm ở những cơ sở làm đẹp không đảm bảo. Khi mà chúng ta sử dụng phương pháp mesotherapy mà có thể tại những cơ sở không uy tín hoặc là không đúng kỹ thuật hoặc là không đúng những hóa chất đưa vào thì chúng ta có thể bị những biến chứng xảy ra khi chúng ta làm mesotherapy rất là nhiều. Ví dụ khi chúng ta làm mà vô
Khuẩn không tốt, nó sẽ dẫn đến tình trạng là nhiễm khuẩn. Có thể là da sẽ bị ửng đỏ, nổi mụn trên da. Mức độ nhẹ thì có thể là mụn li ti li ti nhỏ đầu đinh ghim thôi, nhưng có những trường hợp là bị nặng.
Nổi những cái nốt mụn mủ rất là to, nhiều trên bề mặt da, nó dẫn đến là gọi là tình trạng da bị nhiễm khuẩn. Và.
Nếu như mà như vậy, chúng ta bị nhiễm khuẩn da, chúng ta bị nhiễm khuẩn quá nhiều.
Thì có thể vi khuẩn tác động, có thể là do vi khuẩn tác động vào và có thể dẫn đến tình trạng là sốt, sốt cao, nhiễm trùng huyết.
Nó hoàn toàn có thể xảy ra nếu như chúng ta vô khuẩn không tốt trên người bệnh. Đấy.
Tiếp theo nữa là khi chúng ta sử dụng hóa chất không đúng vào trong da.
Có thể gây nên tình trạng là u hạt.
Nó cũng là tình trạng nhiễm khuẩn nhưng nhiễm khuẩn dưới da.
Là nói là tình trạng là u hạt.
Và khi mà chúng ta bị u hạt như vậy thì có thể là gần như là rất khó phục hồi.
Có những trường hợp biến chứng là tổn thương xong sau khi tiêm mesotherapy xong là da đỏ.
Những cái nốt tiêm, tiêm nốt nào đỏ nốt đấy.
Và gần như là tỷ lệ phục hồi của khách hàng rất là kém.
Và tiếp theo nữa là có thể chúng ta sẽ bị sẹo lõm, bị sẹo ở trên da.
Bởi vì mesotherapy là tức là chúng ta đưa dưỡng chất trong da bằng các mũi kim.
Tức là mũi kim đấy rất là nhỏ, gần như là trên mặt chúng ta.
Chúng có thể tiêm với 1.000 nốt.
Thế nếu như chúng ta tiêm hoạt chất không đúng và vô khuẩn không tốt.
Cứ nói đến hoạt chất không đúng đi đã.
Có rất nhiều trường hợp là các spa cỏ, gọi là spa cỏ.
Hoặc là spa không đảm bảo chất lượng, không phải phòng khám da liễu.
Người ta sẽ sử dụng những sản phẩm, những cái dòng gọi là hoạt chất bôi thoa ở trên da.
Để tiêm vào trong da.
Thế thì chúng ta không thể sử dụng những cái gì chúng ta bôi lên trên bề mặt.
Chỉ có chỉ định bôi trên bề mặt thôi mà chúng ta lại đâm thẳng để đưa vào trong da.
Thì mô hình chung là nó không tan được.
Khi đưa vào trong rồi thì nó sẽ không hòa tan được.
Và dẫn đến hình thành tình trạng là mô hạt.
Thậm chí là nhiễm và mô hạt, tức là nhiễm khuẩn, u hạt.
Đấy, thì sẽ làm cho da chúng ta nó trở nên nó sẩn, nó cục.
Bề mặt da hoàn toàn cục lỗ chỗ.
Đấy, cộng thêm tình trạng là sau này nó sẽ thành.
Có thể nếu mà điều trị xong rồi thì nó vẫn để lại cái di chứng.
Sẹo thâm hoặc là sẹo tăng sắc tố trên bề mặt da.
Đấy, thế là đó là những cái mà rất là nguy hiểm tiềm tàng.
Khi mà chúng ta lựa chọn sản phẩm không đúng.
Hoặc là thực hiện kỹ thuật không đúng.
Hoặc là làm tại những nơi mà không đủ.
Không đủ cơ sở vật chất để chúng ta xử trí.
Thậm chí là có những người mà bị sốc phản vệ.
Đó. Có những người mà không điều trị được mesotherapy.
Là bởi vì người ta bị dị ứng với tê.
Không thể nào, bởi vì khi mà dùng sản phẩm đấy.
Khi chúng ta đưa dưỡng chất vào.
Đồng nghĩa việc là chúng ta sẽ còn cảm giác đau, châm chích một chút.
Thì trước khi dùng chúng ta phải bôi tê.
Thế nhưng có rất nhiều chị em phụ nữ là.
Không bôi được thuốc tê trên mặt bởi vì bị dị ứng.
Thế thì rất chưa chưa kịp tiêm là bôi bôi xong đã bị dị ứng rồi.
Hoặc là có những người là dị ứng chậm.
Đến lúc tiêm vào mới biết là dị ứng.
Tức là dị ứng với thuốc tê là một.
Thứ hai nữa là dị ứng với cái sản phẩm mà chúng ta đưa vào trong da.
Vừa mới tiêm một hai nốt vào là sốc phản vệ luôn.
Mà không được kia đưa vào bệnh viện kịp.
Thì sốc phản vệ độ 3, độ 4 là có nguy cơ tử vong rồi. Đấy.
Thế thì gần như là chúng ta có thể chúng ta phải sử dụng cái phương pháp này.
Tại những cơ sở uy tín là bởi vì những cơ sở đảm bảo được chất lượng.
Có thể bác sĩ có thể xử trí được tình trạng sốc cho bệnh nhân.
Cho người bệnh để làm sao cho chúng ta vừa tiêm là để đẹp.
Chúng ta sử dụng các thủ thuật chăm sóc da.
Điều trị cho da liễu là để mục đích là làm đẹp cho chúng ta.
Nhưng đồng nghĩa việc là cơ thể chúng ta phải khỏe mạnh.
Có khỏe mạnh được thì chúng ta mới khoe được làn da đẹp.
Để tiêm meso đạt hiệu quả cao, phòng tránh những rủi ro, biến chứng.
Tốt nhất bạn nên tìm đến các bác sĩ chuyên khoa về thẩm mỹ.
Sử dụng sản phẩm chính hãng, có nguồn gốc, xuất xứ rõ ràng.
Đặc biệt nên tìm tới cơ sở phòng khám uy tín hoặc bệnh viện để tiêm.